Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, phiên tòa xét xử nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội Nguyễn Quang Tuấn và đồng phạm tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trả lời thẩm vấn của hội đồng xét xử, hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi sai phạm của mình, thừa nhận nội dung cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã truy tố là đúng, không oan.
Cáo trạng xác định bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội đã đồng ý cho công ty Hoàng Nga và công ty Kim Hoàn Phát gửi vật tư vào bệnh viện theo hình thức dùng trước trả tiền sau.
Để hợp thức hóa việc trả tiền, bị cáo Tuấn và các bị cáo cấp dưới đã hợp thức hóa bằng cách lập hồ sơ thầu và chỉ định thầu trong các năm 2016-2017 gây thiệt hại hơn 53 tỷ đồng.
Trình bày tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quang Tuấn thừa nhận việc chỉ định thầu là sai.
Nhưng cho biết là bị cáo không còn cách nào khác.
Chủ trương ký gửi vật tư đã có trước khi bị cáo về làm giám đốc, bị cáo thừa nhận không có báo giá các mặt hàng thiết bị.
Và việc mua sắm vật tư chỉ dựa trên việc đối chiếu với năm trước và các bệnh viện khác, thấp hơn thì mua.
Bị cáo Tuấn cho rằng nếu lúc đó có so sánh với bảng giá thị trường sẽ không phát sinh sai phạm và thừa nhận mình chịu trách nhiệm chính trong vụ án này.
Các bị cáo nguyên là cán bộ cấp dưới của bị cáo Tuấn cũng đều thừa nhận sai phạm của mình trong quá trình chỉ đạo đấu thầu.
Từ thẩm định giá, lập hồ sơ và khẳng định cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm vụ án buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo của các bị cáo Đào Ngọc Viễn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Và tuyên phạt 15 năm tù giam, giảm 2 năm tù so với bản án sơ thẩm.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng.
Anh 13 năm 6 tháng tù giam, giảm 2 năm 6 tháng tù so với bản án sơ thẩm về tội buôn lậu.
Hội đồng xét xử đã chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 16 bị cáo khác.
Hội đồng xét xử cho biết đã xem xét các tình tiết mới về nhân thân gia đình, nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Nên có căn cứ giảm án cho các bị cáo trên.
Hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo của bị cáo Ngô Văn Thụy và Phạm Văn Sái.
Đối với kháng nghị tăng hình phạt đối với 10 bị cáo, hội đồng xét xử nhận định mức án cấp sơ thẩm đã tuyên là phù hợp.
Đã đủ sức gian đe và giáo dục.
Với hành vi dùng súng cướp ngân hàng trên địa bàn, năm thanh niên đã bị công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Vào khoảng 11 giờ cùng ngày, nam thanh niên đã vào chi nhánh ngân hàng Sacombank nằm trên quốc lộ 13 thị trấn Lai Uyên.
Nhưng không giao dịch gì mà nói ngồi ở đây để chờ bạn.
Khi gần hết giờ giao dịch, đối tượng bất ngờ lấy một vật dụng giống súng khống chế nhân viên ngân hàng.
Buộc đưa tiền rồi bỏ tiền vào ba lô.
Ngay khi phát hiện tên cướp, bảo vệ ngân hàng đã nhanh chóng đóng cửa và khống chế tên cướp.
Quá trình khống chế đối tượng, một người đã bị thương và hiện đang được điều trị tại bệnh viện địa phương.
Hiện đối tượng đã bị bắt giữ cùng với tăng vật là một khẩu súng và 800 triệu đồng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 700 g ma túy dạng đá.
Chiều ngày 13 tháng 4 trên đường 23 tháng 10 thuộc xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang bắt quả tang Lê Văn Long.
Chú tại phường Phước Tân, thành phố Nha Trang, đang cất giấu trong người một bịch tinh thể màu trắng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Long tại phường Ngọc Hiệp, công an thành phố Nha Trang đã phát hiện.
Thu giữ 9 bịch ni lông chứa tổng cộng hơn 696 gam chất tinh thể màu trắng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định toàn bộ số tinh thể màu trắng có trọng lượng hơn 700 gram.
Thu giữ của Long đều là ma túy đá. Long khai nhận một số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về cất giấu để bán lại cho người khác kiếm lời. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Chúng tôi xin được thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19. Vào chiều nay, Bộ Y tế cho biết trong ngày
chúng tôi xin được thông tin mời các bạn
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố về việc tăng cường triển khai tiêm chủng và nhu cầu bổ sung vaccine COVID-19 AstraZeneca.
Mới đây thì Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã phân bổ 832.900 liều vaccine AstraZeneca.
Có hạn sử dụng từ ngày chín tới ngày 11 tháng 7 cho 63 tỉnh thành phố để triển khai tiêm chủng mũi nhắc lại.
Cho người từ 18 tuổi trở lên. Trong khi đó, vaccine AstraZeneca hiện tại thì còn ở các tuyến.
Chưa bao gồm 204.400 liều dự trữ tuyến quốc gia là khoảng 300.000 liều.
Tốc độ sử dụng vaccine AstraZeneca từ đầu tháng 4 tới nay là chậm.
Trung bình khoảng 1.040 mũi một ngày, dẫn tới nguy cơ cao không sử dụng hết vaccine.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết trong những ngày vừa qua, các trường học trên địa bàn thành phố.
Đã ghi nhận hàng trăm học sinh và giáo viên đã mắc bệnh covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với Sở Y tế cùng các trường tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch.
Theo những hướng dẫn đã được đưa ra từ trước đó để không ảnh hưởng đến quá trình học tập.
Và ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV trong buổi sáng tại một số trường học trên địa bàn. Trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Nguyễn Siêu trong tuần.

Đặc biệt, nhà trường khuyến khích các em học sinh, giáo viên tuân thủ tuyệt đối quy định 2K. Chúng tôi cũng đã.
sở giáo dục đào tạo hà nội cho biết trong những ngày vừa qua các trường học trên địa bàn thành phố